Là nghi can dùng dao chém nhiều nhát vào đầu người đàn ông ở cùng xóm vì bất ngờ bị kẹp cổ đòi đánh.
Lê Văn Phương, 32 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Đã bị công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với công an phường Tân Bình bắt giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nạn nhân được xác định là Kim Hoàng Diệu, 34 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Được đi đưa đi cấp cứu với tình trạng đa chấn thương.
Tại cơ quan công an, Phương khai nhận trước đó khoảng nửa tháng.
Do anh Diệu đi xe máy trong xóm thường hay nẹt bô phóng nhanh trong ngõ nhỏ.
Nên Phương có xuống nhà góp ý vì xóm nhiều trẻ nhỏ.
Đến tối ngày 16 tháng 9, khi Phương đang ở nhà thì Diệu bất ngờ đi vào nhà kẹp cổ đòi đánh.
Do có hơi men nên Phương đã lấy dao chém Diệu gây nhiều thương tích khiến nạn nhân gục xuống đất.